Tại buổi tiếp Thủ tướng Chính phủ Lào Thonglun Sisulit, hai thủ tướng bày tỏ vui mừng.
Trước những bước phát triển mới của quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào thời gian qua.
Đáng chú ý trong nửa đầu năm 2018, kim ngạch thương mại hai chiều tăng gần 15%.
So với cùng kỳ năm trước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị chính phủ hai nước tiếp tục quan tâm.
Chỉ đạo thực hiện hiệu quả hiệp định về hợp tác lao động.
Thỏa thuận về giải quyết vấn đề di cư tự do và kết hôn không giá thú.
Và triển khai tổng kết mô hình kiểm tra một cửa một lần dừng.
Tại cặp cửa khẩu Lao Bảo, Đen Sa Văn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn và đánh giá cao sự tham gia.
Đóng góp tích cực của đoàn đại biểu Chính phủ Lào.
Và cá nhân Thủ tướng Thonglun Sisulit tại hội nghị WEF ASEAN 2018.
Thủ tướng Thonglun Sisulit nhiệt liệt chúc mừng thành công.
Về mọi mặt của hội nghị lần này và cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu.
Của nước chủ nhà dành cho đoàn đại biểu chính phủ Lào.
Nhân dịp này, thay mặt Đảng, Chính phủ và nhân dân Lào.
Thủ tướng Thonglun Sisulit một lần nữa bày tỏ sự biết ơn sâu sắc.
Đối với sự chia sẻ, giúp đỡ quý báu về vật chất và tinh thần.
Của Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam anh em dành cho Lào.
Trong việc khắc phục hậu quả sự cố vỡ đập thủy điện.
Tại tỉnh Atapu cuối tháng 7 vừa qua.